Vâng thưa quý vị, lúc đầu thì chúng tôi đã đưa thông tin về vụ cháy tại đường Trường Chinh.
Và ngay bây giờ thì chúng tôi sẽ lại tiếp tục kết nối với phóng viên Hoàng Việt.
Để cập nhật những thông tin tiếp theo về vụ cháy này.
Vâng, đường truyền của chúng tôi có một chút trục trặc.
Và chúng tôi sẽ gửi tới quý vị ngay sau đó thông tin về vụ cháy này.
Và tiếp theo thì một thông tin đến từ Lâm Đồng.
Đó là thưa quý vị, Lâm Đồng là một trong những địa phương có tỷ lệ tai nạn.
Do đuối nước khá cao và nhân tháng hành động vì trẻ em năm 2019.
Phóng viên INTV tại Lâm Đồng sẽ đề cập đến công tác phòng chống tai nạn đuối nước.
Một trong những nguyên nhân đã cướp đi sinh mạng của nhiều trẻ em.
Và hạnh phúc của không ít gia đình ở một địa phương có khí hậu mát mẻ.
Nhưng có thói quen tắm nước nóng qua vòi hoa sen.
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự.
Đây là vụ tai nạn đuối nước thương tâm.
Xảy ra vào tháng 5 năm 2015 tại xã Đạ Đờn, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Vụ tai nạn đã cướp đi cùng lúc hai con trai trong một gia đình.
Nguyên nhân được xác định do các cháu nghỉ hè đi theo bố mẹ ra vườn chơi.
Trong lúc bố mẹ đang lo công việc thì hai cháu trượt chân xuống hồ tưới cà phê.
Vì không biết bơi, không được phát hiện kịp thời nên cả hai đã tử vong.
Còn đây là một trong những vụ tai nạn đuối nước xảy ra vào tháng 1 năm 2015.
Nạn nhân là bốn em đang độ tuổi đi học và đều trú tại thị trấn Di Linh.
nguyên nhân do cơ hội đối tượng với các cháu đi học
Các em giấu gia đình rủ nhau đi tắm biển ở Cam Ranh, Khánh Hòa.
Khu vực các em bị nạn là vùng biển khá vắng vẻ, cách xa khu dân cư.
Và có những vùng trũng thấp rất nguy hiểm, từng xảy ra nhiều vụ tai nạn do đuối nước.
Trong khi đó, các em lại không biết bơi.
Thì Lâm Đồng trong những cái năm qua cũng là một trong những tỉnh mà có cái tỷ lệ đuối nước rất là cao.
Và đứng trong cái hàng mà những cái tỉnh mà.
Lúc còn sống đây.
Thành. Và đặc biệt là trong cái dịp hè đó, do là các cháu là rủ rê nhau mà đi chơi cho nên là cũng xảy ra những cái tình trạng mà đuối nước trên địa bàn.
Một trong các nguyên nhân phải kể đến tình trạng đuối nước ở trẻ em tại Lâm Đồng.
Đó là hầu như không biết bơi.
Thời tiết Lâm Đồng, đặc biệt là thành phố Đà Lạt, lạnh quanh năm.
Nên người dân có thói quen tắm nước nóng.
Trong khi đó, các hồ bơi nước nóng lại quá ít, giá cao.
Cộng với tâm lý chủ quan của phụ huynh là những sự trở ngại lớn đối với việc dạy bơi cho trẻ em.
Trong điều kiện khó khăn đó.
Hàng năm, tỉnh Lâm Đồng đều giao cho Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Mở các lớp dạy bơi cho đối tượng trẻ em nghèo.
Đây là điều rất đáng ghi nhận.
Chống tai nạn thương tích đối với trẻ em, đó là cái chủ đề của tháng hành động năm 2016. Thì trong năm 2016 á, thì từ nguồn ngân sách của tỉnh hỗ trợ đó, thì Sở Lao động Thương binh Xã hội đã tham mưu cho ủy ban để tổ chức các lớp.